Thưa quý vị, hôm nay vào lúc 14 giờ 30 phút theo giờ địa phương, chuyên cơ chở Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Và đoàn đại biểu Việt Nam đã tới sân bay Labuan Bajo, Indonesia, bắt đầu tham dự các hoạt động.
Trong khuôn khổ Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 và hoạt động liên quan.
Labuan Bajo là khu du lịch nghỉ dưỡng trên đảo Flores thuộc tỉnh Đông Nusa Tenggara của Indonesia.
Nơi các lãnh đạo các nước ASEAN và khoảng 550 đại biểu chính thức dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 từ ngày 9 đến ngày 11 tháng.
Trong chương trình công tác tới Labuan Bajo, Indonesia lần này, cùng với dự các phiên họp toàn thể.
Phiên họp hẹp của Hội nghị cấp cao ASEAN 42, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự các phiên đối thoại.
Giữa lãnh đạo các nước ASEAN với đại diện Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN IPA.
Thanh niên Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN ABAC.
Và nhóm đặc trách cao cấp HLTF về tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau năm 2025.
Cùng với đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính sẽ có các cuộc gặp song phương với lãnh đạo các nước ASEAN.
Để thảo luận về các vấn đề song phương và các vấn đề khu vực, quốc tế cùng quan tâm.
Tham dự hội nghị cấp cao ASEAN 42 và các hoạt động liên quan của Thủ tướng khẳng định.
Việt Nam đóng góp tích cực, chủ động và có trách nhiệm, góp phần củng cố đoàn kết ASEAN.
Ứng phó hiệu quả với các thách thức đang đặt ra, thể hiện ưu tiên của Việt Nam về.
Kết nối hạ tầng chiến lược, chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, an ninh lương thực, năng lượng.
Phát triển tiểu vùng và ứng phó với biến đổi khí hậu, khẳng định vai trò, hình ảnh và uy tín của ASEAN.
Qua đó đóng góp cho công cuộc xây dựng cộng đồng ASEAN, giữ vững lập trường nguyên tắc của ASEAN.
Về các vấn đề quốc tế và khu vực.
Qua đó triển khai hiệu quả đường lối đối ngoại của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Về tiếp tục đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Và chỉ thị 25 của Ban Bí thư về đẩy mạnh và nâng tầm đối ngoại đa phương đến năm hai nghìn.
Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao.
Bộ Nội vụ Nhà nước Palestine do Thiếu tướng Ziad Hab Andre, Bộ trưởng làm trưởng đoàn.
Đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ đón.
Và ngay sau lễ đón, Bộ trưởng Tô Lâm dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ trưởng Ziad Hab Andre dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Nhà nước Palestine tổ chức hội đàm.
Chào mừng ngài Ziad Hab Anre và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Nhà nước Palestine sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam Palestine nói chung.
Và quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Palestine nói riêng.
Khẳng định chuyến thăm mang ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh hai nước kỷ niệm 35 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Palestine.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí tăng cường hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Đặc biệt là trao đổi đoàn cấp cao để tìm hiểu nhu cầu, tiềm năng hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Tăng cường trao đổi thông tin và thúc đẩy phối hợp nghiệp vụ.
Đặc biệt là thông tin về tình hình thế giới và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Phối hợp xử lý các loại tội phạm xuyên quốc gia, phối hợp bảo vệ tuyệt đối an toàn các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao.
Đảm bảo an ninh an toàn cho trụ sở cơ quan đại diện, công dân của nước này công tác, học tập, lao động, tham quan, du lịch.
Hợp tác đầu tư trên lãnh thổ nước kia, đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực đào tạo nâng cao năng lực nghiệp vụ và ngoại ngữ.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Ziad H. Andre đã ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Palestine về phòng chống tội phạm.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức hội nghị sơ kết 2 năm.
Thực hiện chương trình số 14 ngày 31 tháng 12 năm 2020 về phối hợp hoạt động khoa học và công nghệ giữa hai bộ.
Đại tướng, giáo sư tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Phó giáo sư tiến sĩ Huỳnh Thành Đạt.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đồng chủ trì hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị nêu rõ.
Tháng mười hai năm 2020, Bộ trưởng Bộ Công an và Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đã ký ban hành chương trình số 14.
về phối hợp giữa hai bộ giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Trên cơ sở chương trình số 14, Bộ Công an và Bộ Khoa học và Công nghệ đã phối hợp triển khai các hoạt động.
Nhằm thúc đẩy nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ và ứng dụng khoa học và công nghệ trong các hoạt động của ngành công an.
Cho đến nay, kết quả nghiên cứu, ứng dụng khoa học và công nghệ của Bộ Công an đã có bước phát triển mới.
Đạt nhiều thành tựu quan trọng.
Đóng góp thiết thực vào nâng cao hiệu quả các mặt công tác, góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Huỳnh Thành Đạt và Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao các kết quả thành tích nêu trên.
Đồng thời ghi nhận, biểu dương những đóng góp của các tập thể cá nhân thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Công an.
Đã góp phần thực hiện có hiệu quả chương trình số 14.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng đề nghị và mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, phối hợp kịp thời, hiệu quả, toàn diện từ Bộ Khoa học và Công nghệ.
Trước mắt là phối hợp triển khai hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm và định hướng phối hợp giữa hai bộ giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu các đơn vị địa phương trong lực lượng công an cần chủ động hơn, tiếp tục phối hợp hiệu quả.
Với các đơn vị chức năng của Bộ Khoa học và Công nghệ khắc phục khó khăn tồn tại.
Để triển khai hiệu quả các hoạt động nghiên cứu, ứng dụng khoa học và công nghệ phục vụ tốt công tác công an.
Tích cực tham mưu để lãnh đạo hai bộ hoàn thành tốt các nội dung phối hợp của chương trình số 14.
Và tổ chức nghiên cứu, xây dựng định hướng phối hợp cho giai đoạn tiếp theo.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện chương trình phối hợp giữa hai bộ.
Đã được tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an và Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Còn trong sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự buổi gặp mặt các thế hệ cán bộ chiến sĩ nhân kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh chính trị nội bộ.
Ngày mười tháng 5 năm 1958, ngày mười tháng 5 năm 2023.
Dự buổi gặp mặt còn có các đồng chí lãnh đạo một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Lãnh đạo Cục An ninh Chính trị Nội bộ qua các thời kỳ.
Lực lượng an ninh chính trị nội bộ là một bộ phận hợp thành trọng yếu của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Trong suốt 65 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng an ninh chính trị nội bộ luôn thấm nhuần sâu sắc.
Học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân luôn thể hiện sắc nét bản lĩnh chính trị.
Sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn gian khổ, chiến đấu, hy sinh, lập nên những chiến công.
Thành tích xuất sắc được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận đánh giá cao, tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý.
Trong đó có danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Ghi nhận, biểu dương những thành tích chiến công của các thế hệ cán bộ Cục An ninh Chính trị Nội bộ đạt được.
Trong 65 năm xây dựng, phát triển và trưởng thành.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị, thời gian tới, lực lượng an ninh chính trị nội bộ tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Đoàn kết vượt qua mọi khó khăn thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó. Một là phải xây dựng lực lượng bảo vệ chính trị nội bộ như thế nào để xứng đáng với niềm tin của Đảng, của nhân dân đã giao cho đồng chí. Phải thực hiện tốt nghị quyết 12 của Đảng, phải nhanh chóng xây dựng.
Bảo vệ chính trị nội bộ trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ và hiện đại. Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Cục An ninh Chính trị Nội bộ tiếp tục làm tốt công tác tham mưu.
Tập trung các giải pháp bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng, kiên quyết đấu tranh.
Làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá, các quan điểm sai trái thù địch.
Bảo vệ vững chắc an ninh chính trị nội bộ, an ninh văn hóa, an ninh thông tin truyền thông.
Chủ động tham mưu, đấu tranh phòng chống các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, tự diễn biến tự chuyển hóa, tham nhũng tiêu cực.
Cùng với đó, không ngừng lan tỏa các thông tin tích cực, đấu tranh ngăn chặn tin xấu độc.
Tin giả, tin sai sự thật, xuyên tạc chống Đảng, nhà nước.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Tiếp tục phiên họp lần thứ 6 thẩm tra dự án luật căn cước dưới sự chủ trì của Trung tướng Lê Tấn Tới.
Chủ nhiệm ủy ban.
Dự phiên họp có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thành viên Ủy ban.
Về phía cơ quan soạn thảo, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt cơ quan soạn thảo tham dự phiên họp.
Thảo luận về dự án luật, các ý kiến đều đồng tình với tờ trình của chính phủ và báo cáo thẩm tra.
Tán thành sự cần thiết xây dựng luật căn cước nhằm thể chế hóa đường lối.
Chủ trương của Đảng, chính sách của nhà nước về đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Xây dựng chính phủ điện tử, giải quyết thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Đồng thời khắc phục những hạn chế, bất cập của luật hiện hành.
Việc xây dựng luật căn cước là đột phá lớn để đẩy nhanh tiến trình xây dựng chính phủ số.
Xã hội số có tác dụng về chính trị, kinh tế, xã hội rất lớn.
Chúng ta cũng đã có rất nhiều cái biện pháp mạnh mẽ để mà giảm cái việc sử dụng bản giấy đối với công dân.
Tạo cái sự thuận lợi cho người dân trong các giao dịch.
Đấy là một cái tất yếu mà chúng tôi thấy rằng là chính phủ đang hướng tới.
Thứ hai, tôi thấy rằng là hoạt động trên môi trường điện tử là một cái xu thế, là một xu thế tất yếu.
Thế thì tôi nghĩ rằng là với những quy định của luật này.
Nó sẽ đáp ứng được cái xu thế trong tương lai về sự phát triển kinh tế.
Cũng như là yêu cầu giảm tải giấy tờ cho công dân rất là tốt.
Tôi đánh giá rất cao cái việc mà chúng ta đưa ra 4 chính sách.
Để mà xây dựng luật căn cước.
Chúng tôi thấy là cái luật này sớm ngày nào.
Thì sẽ giảm thiểu được cái câu chuyện là sử dụng các giấy tờ giả.
Cái điều quan trọng nhất hiện nay là phát hiện và sử dụng giấy tờ giả.
Thì cái này nó sẽ giúp chúng tôi làm cái câu chuyện đấy.
Làm tốt hơn cái câu chuyện đấy.
Thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cảm ơn ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Sự đồng hành, tham gia tích cực, trách nhiệm của các cơ quan liên quan.
Đã giúp đỡ Bộ Công an hoàn thành dự án luật căn cước.
Trong thời gian ngắn với yêu cầu rất cao.
Một điểm mới trong dự thảo luật.
Chính là việc cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt Nam.
Đang sinh sống tại Việt Nam nhưng chưa xác định được quốc tịch.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho biết.
Đây là lý do chính phủ chỉnh lý tên gọi là dự án luật căn cước.
Bởi luật căn cước phạm vi bao trùm hơn.
Bao gồm cả công dân và những người chưa đủ quyền công dân.
Trong đó có người gốc Việt đang sinh sống tại Việt Nam.
Người này đã sống trên đất Việt Nam, đã phát sinh các quan hệ về hành vi.
Vào quan hệ kinh tế xã hội.
Nếu chúng ta không quản lý thì ai quản lý?
Hai nữa là vấn đề này là thể hiện cái trách nhiệm của đất nước.
Trách nhiệm của Tổ quốc đối với người dân sinh ra là có gốc Việt Nam.
Nếu không quản lý họ thì đồng nghĩa với bỏ rơi họ.
Thì chúng tôi thấy đây là một cái ý nghĩa nhân văn rất là sâu sắc.
Đồng thời cũng có một cái ý nghĩa rất là bao trùm.
Trong cái việc đổi tên này để chúng ta đưa được cái.
Cụ thể về cái vấn đề này vào trong luật.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Cũng lý giải thêm xung quanh việc cấp hộ chiếu.
Cho người dưới 14 tuổi trong dự thảo luật.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp thu toàn bộ ý kiến thẩm tra.
góp ý xác đáng của các đại biểu.
Tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ dự án luật.
Trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5.
Vào tối ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bộ Công an tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật.
Với tựa đề Khắc ghi lời Bác và lễ tuyên dương.
Trao giải thưởng phụ nữ công an tiêu biểu năm 2022.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Đỗ Thị Thu Thảo.
Phó Chủ tịch Thường trực Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Giải thưởng Phụ nữ Công an tiêu biểu là phần thưởng cao quý của Bộ Công an.
Tặng các cá nhân hội viên phụ nữ có thành tích đặc biệt xuất sắc.
Trong học tập, công tác, chiến đấu.
Được triển khai thường niên từ năm 2015 tới nay.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và đồng chí Đỗ Thị Thu Thảo.
Đã trao biểu trưng và chứng nhận tặng 20 gương phụ nữ công an tiêu biểu năm 2023.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, đánh giá cao những thành tích.
Kết quả của phụ nữ công an nhân dân đã đạt được trong những năm qua.
Đồng thời chúc mừng những chiến công thành tích xuất sắc.
Của 20 gương phụ nữ công an tiêu biểu năm hai nghìn.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn các gương điển hình.
Cùng toàn thể cán bộ, hội viên phụ nữ trong Công an Nhân dân.
Tiếp tục phấn đấu, học tập theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Lan tỏa hành động đẹp, việc làm tốt trong xã hội.
Tích cực rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn Phú Quốc.
Phải có lộ trình cụ thể mang tính ổn định bền vững.
Đây là chỉ đạo của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc với Công an tỉnh Kiên Giang.
Về tăng cường đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố Phú Quốc vào sáng ngày hôm nay.
Tại buổi làm việc, Đại tá Nguyễn Văn Hận.
Giám đốc Công an tỉnh Kiên Giang cho biết.
Thời gian qua, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Và công an thành phố Phú Quốc thường xuyên rà soát quản lý.
Và đấu tranh triệt xóa các băng nhóm tội phạm.
Không để hình thành mới, quản lý chặt chẽ.
Các loại đối tượng thuộc diện quản lý theo nghiệp vụ.
Và quản lý theo quy định pháp luật.
Phát biểu kết luận buổi làm việc.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận kết quả bước đầu.
Trong công tác chấn chỉnh lại tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn Phú Quốc.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang chỉ đạo các sở ban ngành.
Phối hợp giải quyết những bất cập trong quản lý nhà nước.
Về đất đai, xây dựng và xử lý rứt điểm.
Các vụ việc có liên quan đến tình hình an ninh trật tự.
Tạo chuyển biến tích cực về an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Trên địa bàn thành phố Phú Quốc.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã có buổi làm việc.
Với Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Về thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu.
Về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tầm nhìn đến năm 2030 trên địa bàn.
Tỉnh. Phát biểu tại buổi làm việc.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị trong thời gian tới.
Tổ công tác đề án 06 tỉnh Kiên Giang.
Cần khẩn trương giả soát, phân công cụ thể.
Và chỉ đạo một cách quyết liệt.
Tìm hướng khắc phục hạ tầng, thiết bị.
Phần mềm, dữ liệu, cổng dịch vụ công trực tuyến.
Đảm bảo dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống.
Gắn với nâng cao hiệu quả công tác.
Quản lý cư trú, quản lý địa bàn.
Quản lý đối tượng, phục vụ phòng chống tội phạm.
Trên địa bàn tỉnh.
Đối với các khó khăn vướng mắc thuộc thẩm quyền trung ương.
Tỉnh Kiên Giang phải chủ động liên hệ.
Với cơ quan thường trực là các tổ công tác.
Đề án 06 của chính phủ để được hỗ trợ.
Thưa quý vị, đề án vận động nguồn lực xã hội.
Hỗ trợ làm 7.000 8.000 ngôi nhà.
Cho hộ nghèo của tỉnh Điện Biên.
Do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc.
Triển khai là một đề án có ý nghĩa.
Chính trị xã hội và tinh thần nhân văn sâu sắc.
Việc triển khai thành công đề án.
Sẽ góp phần nâng cao uy tín, vị thế.
Của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong thời gian tới. Và đây là một trong nội dung.
Quan trọng được Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 13.
Khóa 9 thông qua tại hội nghị.
Được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đỗ Văn Chiến cho biết, đề án vận động.
Nguồn lực xã hội hỗ trợ làm.
7.000 đến 8.000 ngôi nhà cho hộ nghèo của tỉnh Điện Biên.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử.
Điện Biên Phủ do đoàn chủ tịch.
Kêu gọi các tổ chức cá nhân ở trong nước.
Và nước ngoài hỗ trợ giúp đỡ hộ nghèo.
Của tỉnh Điện Biên. Nhiều ý kiến.
Tại hội nghị đã đóng góp vào cách thức tổ chức.
Thực hiện để đề án thành công, góp phần.
Thiết thực củng cố, tăng cường khối đại đoàn kết.
Toàn dân tộc. Dự kiến lễ phát động.
Hỗ trợ làm nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo.
Của tỉnh Điện Biên sẽ được tổ chức vào.
Ngày 12 tháng 5, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Sẽ có bài phát biểu quan trọng tại buổi lễ.
Hội nghị đoàn chủ tịch cũng đã thảo luận.
Và cho ý kiến về đề án tổ chức.
Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 10.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi chín
Về hai nhóm vấn đề.
Trong dự thảo báo cáo tổng hợp ý kiến.
Kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Trình tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Đồng thời đưa ra ba nội dung kiến nghị.
Của đoàn chủ tịch gửi tới kỳ họp.
Nhằm phản ánh tâm tư nguyện vọng.
Của cử tri và nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay.
Tại khu di tích lịch sử K9.
Đá Trông, Ba Vì, Hà Nội.
Đoàn đại biểu phụ nữ Công an Nhân dân.
Đại diện cho hơn 50.000 cán bộ.
Hội viên phụ nữ toàn lực lượng.
Vinh dự xúc động báo công dân Bác.
Tại buổi lễ, đoàn đại biểu tự hào.
Báo cáo với bác 20 gương phụ nữ.
công an tiêu biểu năm hai nghìn hai mươi
2022.
Đây là những hội viên phụ nữ.
Tận tụy, mưu trí, dũng cảm trong chiến đấu.
Không quản ngại khó khăn gian khổ.
Vì bình yên Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Những tấm gương tiêu biểu này.
Không chỉ giỏi trong chuyên môn nghiệp vụ.
Xuất sắc trong học tập và rèn luyện.
Mà còn là những hạt nhân trong công tác hội.
Phong trào phụ nữ nhiều năm liền.
Được lãnh đạo các cấp khen thưởng.
Trong thực hiện công tác hội và phong trào phụ nữ.
Trước anh linh của người.
Các đại biểu đã bày tỏ lòng thành kính.
Và biết ơn sâu sắc đối với.
Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Mỗi cán bộ hội viên nguyện không ngừng tu dưỡng.
Học tập, rèn luyện về mọi mặt.
Phát huy truyền thống công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Nguyện đoàn kết, vượt qua mọi khó khăn gian khổ.
Đem hết sức lực và trí tuệ của mình.
Cùng lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện nghiêm túc di huấn điều Bác dạy.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ khác nhau.
Trên các lĩnh vực của công tác công an.
Đồng thời hoàn thành xuất sắc vai trò làm mẹ.
Làm vợ trong gia đình xứng đáng với truyền thống, phẩm chất.
Anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang của phụ nữ Việt Nam. Nhân kỷ niệm năm.
Năm năm ngày thành lập Học viện Cảnh sát Nhân dân.
ngày mười năm tháng năm năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Năm 1968, ngày 15 tháng 5 năm 2000.
Sáng nay tại Hà Nội.
Học viện Cảnh sát Nhân dân, Bộ Công an.
Đã tổ chức lễ báo công dân Bác.
Tại Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vinh dự là đơn vị đi đầu.
Trong công tác giáo dục, đào tạo.
Bồi dưỡng nguồn nhân lực cho lực lượng công an nhân dân.
Xung kích trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự.
Giảng viên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Luôn ý thức sâu sắc nhiệm vụ của mình.
Trong học tập, rèn luyện, nâng cao trình độ.
Vươn lên đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cán bộ, giảng viên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Xin hứa, trong bất kỳ tình huống nào.
Dù khó khăn gian khổ đến đâu.
Cũng luôn trung thành tuyệt đối với Đảng.
Giữ vững và phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng.
Vững vàng bản lĩnh chính trị.
Trong sáng về phẩm chất đạo đức.
Thường xuyên nêu cao ý thức phục vụ nhân dân.
Tinh thần tận tụy với công việc.
Đoàn kết, thương yêu giúp đỡ đồng đội.
Dũng cảm, mưu trí, sẵn sàng hy sinh.
Vì nền an ninh trật tự của Tổ quốc.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Sau lễ báo công.
Đoàn đã đặt vòng hoa và vào lăng viếng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tiếp đó, đoàn tham quan.
Khu di tích Phủ Chủ Tịch.